Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương di rời những công trình, nhà hàng.
Chiếm dụng mặt bằng công viên 23 tháng 9 thuộc trung tâm quận 1 tp Hcm. Thời gian thực hiện trước ngày 30 tháng 6.
Quyết định này nhằm giữ lại mảng xanh hiếm hoi giữa trung tâm thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Ngoài sân khấu Sen Hồng và các nhà hàng phía trên công viên đang dẹp bỏ, bãi giữ xe gắn máy cũng phải ngừng hoạt động.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường khẩn trương tìm địa điểm mới để di dời Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố.
Bên cạnh những hạng mục bị tháo dỡ, một số công trình đang hoạt động trong công viên 23 tháng 9 vẫn được phép giữ lại như trạm thông tin và hỗ trợ khách du lịch hay ga xe buýt để phục vụ du khách và người dân đi lại.
Khu buôn bán dưới lòng đất tiếp tục được duy trì hoạt động. Người dân đến công viên tham quan sinh hoạt có thể gửi xe tại bãi xe ngầm bên dưới.